Vào ngày 13 tháng 5, một nhóm côn đồ khoảng 7 đối tượng kéo đến nhà anh Phạm Thanh Hiệp ở thôn Hổ Tiếu, xã Nghĩa Hà, thành phố Quảng Ngãi, yêu cầu anh trả số tiền 70 triệu đồng.
Nhóm côn đồ cho rằng con trai của anh Hiệp ở thành phố Hồ Chí Minh có mượn của chúng 70 triệu đồng nhưng không trả.
Vì anh Hiệp không có tiền để trả, nhóm côn đồ đã đập phá tài sản trong nhà, uy hiếp tinh thần anh Hiệp, gây mất an ninh trật tự địa phương.
Tiếp nhận tin báo, cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã kịp thời đến hiện trường và giữ một trong bảy đối tượng.
Công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang cho biết vừa vận động đối tượng Bùi Văn Tú sinh năm 1986, trú tại xã Tân Phú, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang ra đầu thú.
Tú là đối tượng trộm chiếc xe mô tô và 17 chỉ vàng 24 carat của gia đình em họ rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Tú khai nhận vào ngày 30 tháng.
Mười hai năm 2020, lợi dụng sơ hở của gia đình em họ ở thị trấn Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, Tú đã lén lút vào nhà lấy trộm chiếc xe mô tô trị giá 25 triệu đồng.
Trên đường tìm nơi tiêu thụ, Tú mở cốp xe phát hiện bên trong có 17 chỉ vàng 24 carat trị giá trên 91 triệu đồng.
Sau đó Tú đem xe mô tô và số vàng trên bán lấy tiền ăn nhậu và tiêu xài cá nhân rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau thời gian truy tìm vận động thuyết phục, vào ngày 18 tháng 5, Tú đến công an huyện Châu Phú đầu thú và khai nhận về.
Hành vi vi phạm của mình, hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Văn Tú để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đánh vào tâm lý cần tiền của nhiều người cho yêu cầu cá nhân thì các đối tượng ổ nhóm tín dụng đen đã tung ra nhiều chiêu trò.
Thậm chí gài bẫy để dụ người vay tiền với lãi suất cắt cổ từ 180%.
Đến trên 200% một năm, dẫn đến.
Tình trạng người vay không có đủ khả năng trả nợ hoặc trả nợ không đúng hạn thì sẽ bị các đối tượng gọi điện, nhắn tin hù dọa.
Và dùng thủ đoạn đê hèn thúc ép trả nợ.
Đấu tranh với loại tội phạm này thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định vừa bắt giữ ba đối tượng.
Trong một nhóm cho vay tín dụng với lãi suất cắt cổ là 252% một năm.
Tại hiệu cầm đồ Long Tuấn tại xóm 11, xã Hoành Sơn, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Ngoài những thông tin về cầm cố tài sản, có thêm thông tin về cho vay với lãi suất chỉ 1,5% một tháng.
Thực tế, phía sau tấm biển cầm đồ lại là hoạt động cho vay tín dụng với lãi suất đến 252% một năm.
Với mức lương từ 6 đến 7 triệu đồng một tháng, được nuôi ăn ở.
Ba đối tượng Trần Hữu Thái, Nguyễn Xuân Tiến và Phạm Quang Khải cùng chú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Được giao làm giấy tờ cầm cố tài sản, cho vay tiền với lãi suất đến 7.000 đồng một triệu một ngày.
Khi cho vay, các đối tượng ngụy trang dưới hình thức hợp đồng cho thuê xe máy, hợp đồng mua bán điện thoại trả góp.
Người vay phải cầm cố sổ hộ khẩu, sổ hồng hoặc giấy tờ tùy thân.
Thì em khách vào hỏi vay tiền thì em gọi cho anh Tuấn xem đồng ý cho vay không thì em làm hợp đồng cho vay. 5.000 7.000. Suất không thì tài sản thế chấp thì là 7.000. Kiểu ngày trực thì ngồi bàn thu tiền, ngày không trực thì đi nhà khách. Nếu như ai chậm tiền thì đến thôi, đến nhắc người ta.
Tiến hành kiểm tra hiệu cầm đồ Long Tuấn, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều sổ sách ghi chép.
Cũng như các loại giấy tờ liên quan đến việc cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Gồm máy tính, máy in, 4 sổ lưu hồ sơ người vay tiền kèm nhiều loại giấy tờ cá nhân.
Bốn điện thoại, 28 triệu đồng tiền mặt, hai dao kiếm.
Bước đầu, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định đã xác định được 13 hợp đồng cầm cố tài sản.
Hợp đồng vay tiền với tổng số tiền giao dịch khoảng trên 2 tỷ đồng. Ghi sổ sách của.
Có liên quan vay thì các đối tượng gửi về cho các đối tượng ở tại thành phố Nam Định. Sau khi xác định được các đối tượng mà đã khai về các hành vi cho vay và đã vượt quá so quy định của điều 201 của Bộ luật Hình sự thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã giữ người trong trường hợp khẩn cấp và bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp và đã hoàn chỉnh hồ sơ. Đến nay thì đã đủ căn cứ kết luận là đã phạm vào điều 201 Bộ luật Hình sự năm 2015. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định khởi tố đối với Trần Hữu Thái.
Nguyễn Xuân Tiến, Phạm Quang Khải về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đồng thời tiếp tục xác minh, điều tra mở rộng làm rõ vai trò của từng đối tượng.
Bất chấp yêu cầu tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch covid mười chín.
Quán karaoke Kingdom ở xã Bình Minh, huyện Bình Giang, tỉnh Bình Dương vẫn lén lút mở cửa đón một lượng lớn khách đến hát.
Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vừa kiểm tra và phát hiện tại ba phòng hát đang hoạt động của quán này.
Có 31 thanh niên sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, trong ba phòng hát có tên Tia Chớp, Đế Vương, Bóng Đêm của quán karaoke Kingdom.
Có 31 khách gồm 18 nam.
Và 13 nữ đến từ nhiều tỉnh thành phố đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ các loại ma túy dạng ketamin, metafetamin.
Và các viên ma túy dạng kẹo màu vàng cam, màu xám.
Lực lượng công an cũng đã thu giữ ba bộ dụng cụ sử dụng ma túy gồm ba đĩa xứ, ba thẻ cứng, ba ống hút và bật lửa ga.
Quá trình làm việc với lực lượng công an, 31 người này khai nhận đã sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke Kingdom.
Và nhằm qua mắt lực lượng chức năng, trong thời gian gần đây, chủ quán karaoke Kingdom đã mở một lối đi phía sau quán để lén lút đón khách.
Điều đáng lưu ý là quán karaoke vừa được Công an xã Bình Minh, huyện Bình Giang tổ chức cho ký cam kết chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Công an tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai trường hợp đăng tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó vào ngày 21 tháng 5 năm 2021, Công an tỉnh Yên Bái phát hiện trên mạng xã hội Facebook có hai tài khoản cùng đăng một nội dung về lịch trình di chuyển của một trường hợp có tên là Hoàng Thị Thương, quê quán Văn Chấn, Yên Bái, đã trốn cách ly tại khu công nghiệp Bắc Giang về địa bàn tỉnh Yên Bái.
Các bài viết này đã thu hút được nhiều lượt chia sẻ và bình luận tác động tiêu cực đến phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng an ninh chính trị.
Công an tỉnh Yên Bái xác định đây là thông tin sai sự thật.
Đồng thời, đơn vị đã phối hợp với công an huyện Trấn Yên triệu tập một trường hợp sinh năm 1992, trú tại thôn Tuy Lộc, xã Văn Phú, thành phố Yên Bái và một trường hợp sinh năm 1989, trú tại thôn An Phú, xã Y Can, huyện Trấn Yên là chủ của hai tài khoản mạng xã hội Facebook trên đến làm việc.
Căn cứ vào hành vi vi phạm, Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định xử phạt hành vi vi phạm hành chính với mức phạt 5 triệu đồng với hai trường hợp trên.
Thưa quý vị, khu di tích Kim Liên Nam Đàn Nghệ An là một trong bốn khu di tích đặc biệt quan trọng về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là nơi luôn có sức hút mạnh mẽ với đồng bào và du khách muôn phương đến tham quan và du lịch.
Và trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến hết sức phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ khó lường.
Vì vậy, việc đảm bảo an toàn cho du khách khi về tham quan quê Bác trong điều kiện có dịch đã đặt ra những yêu cầu nhiệm vụ mới.
Nếu như những năm trước, vào tháng 5 là thời gian nơi đây nhộn nhịp đón những đoàn khách từ mọi miền đất nước đến thăm nhà Bác.
Thì nay lượng khách đã thưa hơn.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch, du khách khi đến đây được hướng dẫn phổ biến các quy định về phòng chống covid mười chín.
Ngay tại cổng ra vào của các khu vực trong làng sen đều bố trí dung dịch rửa tay sát khuẩn, đo thân nhiệt và khai báo y tế.
Điều này đã tạo được sự thân thiện, yên tâm cho du khách khi tới đây.
Công tác phòng dịch rất là tốt. Khách vào tham quan thì chúng tôi phải là nhờ khách là khai báo y tế, đeo khẩu trang, rửa tay xịt khuẩn.
Xong đó thì chúng tôi chỉ đường chỉ lối cho du khách vào đi đúng đường đúng lối.
Và mặc dù bây giờ là công tác thuyết minh đang tạm dừng, nhưng mà chúng tôi có phục vụ khách ở khu nhà trưng bày.
Có những cái hình ảnh TV chiếu, phim tài liệu để cho du khách đồng bào về dâng hương dâng hoa viếng Bác.
Hiểu rõ thêm cuộc đời sự nghiệp gia đình Bác Hồ tại quê hương.
Tất cả các cái phòng thường trực đón tiếp khách, chúng tôi yêu cầu tất cả các đoàn về dâng hương dâng hoa.
Tham quan tại khu di tích Kim Liên là phải đăng ký.
Trong đó là chúng tôi là yêu cầu đoàn phải để lại số điện thoại để là khi nào có vấn đề gì thì để chúng tôi truy vết thật nhanh.
Khu di tích Kim Liên là trang bị 10 cái máy sát khuẩn tự động đặt tại các điểm di tích và các cái cổng vào của khu di tích Kim Liên.
Và yêu cầu tất cả các khách tham quan.
Vào khu di tích Kim Liên là phải sát khuẩn. Đặc thù ở quê Bác, chưa một ngày vắng khách.
Vì vậy, cán bộ đội cảnh sát bảo vệ mục tiêu phải ứng trực 100% quân số, bảo đảm an ninh an toàn khu vực của khu di tích.
Đồng thời tổ chức tuần tra kiểm soát, nhắc nhở du khách thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch.
Vì vậy, đến thời điểm này, khu di tích Kim Liên vẫn bảo đảm an toàn tuyệt đối cho lượng du khách về tham quan quê Bác.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, chúng tôi bố trí hai đồng chí trực mục tiêu và một đồng chí trực bãi xe.
Thì sẽ tuyên truyền nhắc nhở khách đến tham quan thực hiện việc đeo khẩu trang và sát khuẩn theo quy định.
Đồng thời yêu cầu cơ quan chủ quản là khu di tích Kim Liên tiến hành đo thân nhiệt.
Và lắp đặt các máy sát trùng, sát khuẩn tự động tại các điểm chốt.
Tháng 5, dòng người về với quê hương làng sen trong niềm rưng rưng xúc động.
Với lòng thành kính sâu sắc, mỗi người con đất Việt đều tự hứa với lòng mình.
Phải không ngừng rèn luyện, phấn đấu, góp phần lan tỏa mạnh mẽ hơn.
Sâu rộng hơn những giá trị đặc biệt, trường tồn trong việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh. Và sau đây xin mời quý vị sẽ cùng cập nhật những thông tin mới nhất trong mục điểm báo cùng với biên tập viên Thu Trang. Xin mời chị. Vâng, cảm ơn anh Kiên. Vâng, thưa quý vị và các bạn, trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có đăng tải bài viết có nhan đề là bầu cử diễn ra thành công, dân chủ, đảm bảo an toàn sức khỏe nhân dân. Trả lời phỏng vấn báo chí.
Trong sáng ngày 23 tháng 5, ngay sau khi bỏ phiếu bầu cử, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Cũng như mọi đại biểu cử tri cả nước, đồng chí Tổng Bí thư mong muốn tất cả các vị đại biểu Quốc hội.
Khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ này sẽ hết lòng vì nước, vì dân.
Phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, thực hiện đầy đủ trách nhiệm nghĩa vụ cao cả của mình.
Theo đúng hiến pháp và pháp luật đã quy định, nhất là tuyệt đối trung thành với Tổ quốc.
Với nhân dân, với hiến pháp, thực hiện đầy đủ trách nhiệm của người đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng nhân dân các cấp.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín tại các khu vực bỏ phiếu.
Theo Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường cho biết, kỳ bầu cử lần này nước ta đã tổ chức chuẩn bị.
Rất kỹ lưỡng, tập huấn và có cả diễn tập, vì vậy độ chuyên nghiệp cao hơn.
Làm tốt hơn nhiệm vụ bầu cử của mình.
Đặc biệt, công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 được các địa phương triển khai rất tích cực.
Mục tiêu cũng sẽ như phương châm là sẽ tổ chức thành công kỳ bầu cử.
Nhưng phải đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
Còn trên báo Công an Nhân dân online ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Lực lượng công an căng sức bảo vệ bầu cử kết hợp phòng chống dịch.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết, trong ngày bầu cử ngày 23 tháng 5.
Tình hình an ninh trật tự tại các khu vực bỏ phiếu được giữ vững.
Chấp hành pháp luật về bầu cử được đảm bảo, công tác bảo vệ các hòm phiếu.
Phục vụ cử tri là người già yếu, ốm đau, khuyết tật, người đang bị tạm giam.
Người đang chấp hành biện pháp đưa vào cơ sở giáo dục bắt buộc, cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Mà trại tạm giam, cơ sở giáo dục bắt buộc không tổ chức khu vực bỏ phiếu riêng.
Người đang bị tạm giữ tại nhà tạm giữ, người đang bị cách ly xã hội tập trung.
Tại các khu vực bỏ phiếu riêng, người đang bị cách ly xã hội tập trung.
Tại các cơ sở điều trị covid mười chín hoặc tại các địa điểm cách ly tập trung khác.
Và người đang bị cách ly tại nhà được thực hiện nghiêm ngặt chặt chẽ.
Theo đúng quy định, bảo đảm an ninh an toàn.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết là việc tổ chức công tác bố trí lực lượng khoa học.
Cùng với sự nỗ lực cố gắng không quản ngại khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ.
Toàn lực lượng công an nhân dân là cội nguồn sức mạnh tạo nên những thành tích chiến công.
Của lực lượng công an vừa bảo vệ an ninh trật tự cuộc bầu cử.
Vừa tích cực tham gia tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Vừa thực hiện có hiệu quả các công việc thường xuyên.
Tham gia tuyến đầu phòng chống dịch, đã có những cán bộ chiến sĩ bị nhiễm bệnh.
Trong khó khăn, thử thách, xuất hiện nhiều tấm gương điển hình tiên tiến.
Về ý chí kiên cường, về đức hy sinh tận tụy.
Tô đẹp thêm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Còn trên báo Tuổi Trẻ Online thông tin.
Cần cắt giảm các dự án đầu tư công chưa thật cần thiết.
Đây là một trong những nội dung được nhấn mạnh tại chỉ thị số 13 CTTG.
Về việc đẩy nhanh.
Tiến độ và nâng cao chất lượng xây dựng kế hoạch đầu tư công.
Trung hạn giai đoạn 2021-2025 vừa được Thủ tướng ban hành.
Chỉ thị nêu rõ đầu tư công phải có trọng tâm trọng điểm.
Vào các ngành lĩnh vực then chốt, các vùng động lực.
Cục Tăng trưởng các dự án lớn quan trọng của quốc gia.
Dự án quy mô lớn, kết nối liên vùng.
Các dự án quan trọng cấp thiết của địa phương.
Bảo đảm tác động lan tỏa tạo không gian phát triển mới.
Đồng thời chú trọng các dự án phòng chống thiên tai, dịch bệnh, biến đổi khí hậu.
Bảo đảm an sinh xã hội, chăm lo đời sống của người dân.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu kiên quyết khắc phục.
Tình trạng đầu tư giàn trải, lãng phí kém hiệu quả.
Từng bộ cơ quan địa phương phải tập trung và giả soát kỹ.
Các dự án dự kiến bố trí vốn trung hạn giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Kiên quyết giảm mạnh số lượng dự án chưa thật cần thiết.
Xóa bỏ cơ chế xin cho và chống tiêu cực tham nhũng, lợi ích nhóm.
Vâng, thưa quý vị, vừa nhận được cơn mưa lời khen.
Vì đưa ra chính sách đổi hoàn vé cho hành khách bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh Covid-19, nhưng mà ngay sau đó thì nhiều hãng hàng không.
Bị vạch trần về hành vi thu tiền phí dịch vụ dù chuyến bay bị hủy.
Trên báo Kinh tế và Đồ thị sáng ngày hôm nay có đăng tải.
Một bài viết với nhan đề các hãng hàng không đang lừa dối khách hàng.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam.
Phải hoàn trả giá dịch vụ phục vụ hành khách và an ninh soi chiếu.
Khi hành khách hoàn hủy vé máy bay.
Văn bản gửi tới các hãng hàng không Vietnam Airlines, Vietnam Air.
Và Bamboo Airways, Pacific Airlines, Viettravel Airlines trong bối cảnh.
Nhiều hành khách lên tiếng tố nhiều hãng chưa thực hiện hoàn trả giá dịch vụ.
Phục vụ hành khách, gọi tắt là PSC, và giá dịch vụ bảo đảm an ninh hành khách.
Hành lý, gọi tắt là PSSC, khi hành khách thực hiện hoàn hủy vé máy bay.
Cụ thể, trong cơ cấu giá vé máy bay nội địa hiện có, giá vé máy bay của hãng.
thuế vat phí an ninh soi chiếu và giá vé máy bay của hãng thuế vat
Chiếu, phí sân bay, phí quản trị, phụ thu xăng dầu.
Hai khoản phí trong số này là PSC và PSSC, những khoản phí mà các hãng hàng không.
Không thu hộ đơn vị quản lý sân bay.
Trong trường hợp chuyến bay của hành khách, các hãng bay phải hoàn trả lại tiền PSC và PSSC.
Điều làm cho nhiều hành khách bức xúc là mặc dù các hãng hàng không ra giả.
Nói về những chính sách hỗ trợ đổi hoàn vé cho những hành khách có chuyến bay.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 nhưng lại cố tình ăn chặn tiền.
PSC và PSSC.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi các thông tin.
Đáng chú ý khác đến từ sáng phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Thu Trang. Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Ngày 25 tháng 5 tới đây, Tòa án Nhân dân tp Hcm dự kiến sẽ mở phiên tòa.
Xét xử vụ đối tượng Lee Hee Yong Kwon, sinh năm 1990, quốc tịch Hàn Quốc.
Người đã sát hại cả nhà người đồng hương tại quận 7 tp hcm.
Gây rúng động dư luận xảy ra hồi tháng 12 năm 2019.
Trước đó, Lee Hyun Won nhập cảnh vào Việt Nam.
Sáng ngày 20 tháng 12 năm 2019, Ly đến khu dân cư Phú Mỹ Hưng, quận 7 phát tờ rơi.
Thì nảy sinh ý định đột nhập vào nhà dân trong khu vực để cướp.
Phát hiện căn nhà số 5 của vợ chồng người Hàn Quốc sơ hở.
Tối cùng ngày, Ly đột nhập vào căn nhà trên.

Bà Jung Yong Sok phát hiện tri hô, Lee dùng dao đâm rồi khống chế bà này.
Nghe tiếng kêu, ông Yong Song Yong thức dậy liền giằng co với Ly.
Thì bị y đâm nhiều nhát vào người.
Con gái của ông Doan tỉnh giấc cũng bị Ly tấn công.
Sau khi cướp được 5 triệu tiền mặt, nhiều điện thoại.
Ly lấy ô tô của gia đình nạn nhân rồi bỏ trốn.
Trên đường đi, Ly vứt bỏ điện thoại cướp được rồi châm lửa đốt xe tại khu vực quận 2.
Khi về phòng trọ, Ly tiếp tục lấy trộm 2.000 usd của người đồng hương.
Đến ngày 25 tháng 12 năm 2019, Ly bị công an bắt giữ.
Theo kết quả giám định, bà Sóc tử vong do sốc mất máu không hồi phục.
Chồng bà bị thương tích 25%, con gái 38%.
Viện kiểm sát truy tố Ly giết người thuộc trường hợp giết hai người trở lên.
Giết người để thực hiện tội phạm khác có tính chất côn đồ, cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Theo video clip do người dân quay lại, nhóm bảo vệ hàng chục nhân viên.
Cầm gậy gộc lao xuống biển.
Tấn công một số người dân đang kéo lưới khiến cho hai người gãy tay nhập viện.
Ngày 23 tháng 5, tin từ công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho hay.
Sau khi nhận đơn tố cáo của nạn nhân, cơ quan này vừa mời làm việc và tạm giữ hình sự.
Để điều tra hành vi cố ý gây thương tích đối với 6 nhân viên khu nghỉ dưỡng.
Ở khu vực mũi Móng Tay thuộc xã Cửa Cạn.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy ngày 18 tháng 5, có một nhóm du khách.
Cùng một số người dân địa phương tới mũi Móng Tay tắm biển và giăng lưới bắt cá.
Cho rằng nhóm du khách xâm phạm vùng biển riêng của khu nghỉ dưỡng.
Nhóm nhân viên bảo vệ tại đây lên tiếng ngăn cản rồi cự cãi với du khách kéo lưới.
Nhiều bảo vệ cầm gậy gộc xông xuống biển đánh người giăng lưới, rượt đuổi những người này chạy lên bờ.
Lên tới bờ, bất chấp sự can ngăn của một số du khách, một nhóm bảo vệ khác lao vào đánh nhóm kéo lưới.
Khiến hai người trong số này bị gãy tay.
Được biết khu vực mũi Móng Tay trước đây là đất của một trạm kiểm soát biên phòng đóng quân.
Kể từ khi được giao lại cho một doanh nghiệp làm du lịch, khu vực này thường xuyên xảy ra tranh chấp.
Nên chủ có một số khu nghỉ dưỡng thuê nhiều thanh niên xăm trổ làm bảo vệ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng thành phố Phú Quốc tiếp tục làm rõ.
Sau đây là cụm tin về ngăn chặn tình trạng đua xe trái phép ở các địa phương.
Chiều ngày 23 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Đang hoàn tất hồ sơ xử lý 12 trường hợp thanh thiếu niên tụ tập để cổ vũ kích động hành vi.
Đua xe trái phép trên quốc lộ 51.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút cùng ngày, trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông nhận được tin báo của người dân.
Tại khu vực xã Phước Thái, huyện Long Thành, đoạn từ km 25 đến km 30 trên quốc lộ 51.
Có một nhóm thanh niên khoảng 45 đến 50 người tụ tập cổ vũ đua xe trái phép.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai hai tổ công tác.
Phối hợp cùng công an xã Phước Thái kiểm tra phát hiện, xử lý 12 trường hợp.
Tạm giữ 8 xe mô tô với các lỗi tụ tập để cổ vũ, kích động hành vi đua xe trái phép.
Tự ý thay đổi đặc tính của xe, gắn biển số bị che lấp.
Có bộ phận giảm thanh không đảm bảo quy chuẩn về tiếng ồn.
Người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi điều khiển xe mô tô có dung tích xy lanh.
Trên 50 phân khối, không giấy đăng ký xe.
Cũng tại tỉnh Bình Thuận, hàng trăm thanh niên cùng các phương tiện gây mất an ninh trật tự.
Có dấu hiệu đua xe trái phép đã bị công an huyện Hàm Tân tỉnh Bình Thuận bất ngờ.
Ập vào kiểm tra tập trung nhóm này và kiểm tra hành chính ngăn chặn gây rối.
Theo đó, trong ngày diễn ra bầu cử 23 tháng 5, qua nắm tình hình trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận, có khoảng 200 xe mô tô độ chế nẹt bô.
Chạy tốc độ cao hướng Đồng Nai Phan Thiết có dấu hiệu tổ chức đua xe trái phép.
Nên công an huyện Hàm Tân đã huy động lực lượng và phối hợp cùng trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân.
Mật phục theo dõi.
Khi nhóm này tụ tập tại cây xăng dầu Hàm Tân có dấu hiệu vi phạm các quy định phòng chống dịch Covid-19.
Công an đã ập vào kiểm tra hành chính.
Khi thấy công an, một số thanh niên phóng xe tăng ga tẩu thoát.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 58 xe máy không có giấy tờ xe. Nhiều.
dịch covid mười chín công an huyện hàm tân đã đưa các xe này về tạm giữ và tiếp tục xử lý theo quy định
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Sở Công Thương thành phố nghiên cứu khả thi.
Và vị trí thành lập ba trung tâm logistics lớn trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa phê duyệt đề án định hướng phát triển hạ tầng dịch vụ Tp Hcm.
Giai đoạn 2020-2025 hướng đến năm 2040, trong đó về logistics.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu.
Sở Công Thương đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố triển khai nghiên cứu khả thi vị trí thành lập.
Trung tâm Logistics Cát Lái, Trung tâm Logistics Linh Trung và Trung tâm Logistics Củ Chi.
Trong giai đoạn 2021-2025 để từng bước hình thành hệ thống trung tâm logistics trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng được giao phối hợp với Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Và các quận quyện thực hiện rà soát, bố trí quỹ đất phù hợp trong quá trình lập mới.
Điều chỉnh quy hoạch phân khu, báo cáo trong quý tư năm nay.
Hạn hán, thiếu nước luôn là vấn đề đặt ra hàng năm đối với tỉnh Ninh Thuận.
Vì vậy mà xuyên suốt 46 năm giải phóng, thủy lợi luôn được tỉnh xác định là khâu đột phá.
Ưu tiên đầu tư phát triển. Nhờ đó mà đến nay, hệ thống hồ đập kênh mương đã bao phủ rộng khắp.
Ở hầu hết các vùng miền, qua đó giúp cho người dân tổ chức sản xuất một cách chủ động hơn.
Và xây dựng cuộc sống đầy đủ hơn.
Vùng đất Tuấn Tú, xã An Hải.
Huyện Ninh Phước, Ninh Thuận, một thời chỉ có những động cát bỏ hoang, nay được bao phủ bởi màu xanh.
Của nhiều loại cây trồng. Bởi cách đây một năm, tỉnh đã đầu tư 120 tỷ đồng xây dựng hệ thống.
Đập dâng, trạm bơm, máy biến áp cùng 15 bể chứa 500 mét khối và gần 10 km đường ống dẫn nước.
về tận ruộng, giúp người dân có điều kiện tổ chức mở rộng sản xuất trên cát.
Hiện tại bây giờ là nhờ có nguồn nước gì tới đây là bà con nông dân là rất xúc động.
Rất cảm ơn.
Đảng, chính nhà nước đưa nguồn nước thủy lợi về tới đây cho bà con. Nguồn nước thủy lợi này.
Rất là tốt cho cây trồng. Một là cây nước không có phèn, hai nữa là đủ nguồn nước tưới tiêu cho.
Một vùng đất cát không phải là riêng cái gia đình tôi, cả bà con nông dân thôn Tân Tú, xã An Hải.
Là đều rất phấn khởi.
Đây là 150 hecta thuộc khu tưới của hồ Thành Sơn. Sau nhiều năm chỉ sản xuất được một vụ lúa.
Một năm vì không có nước. Cánh đồng này giờ đây đã có thể tổ chức sản xuất được 3 vụ lúa một.
Năm. Bởi sau khi được tiếp nhận nguồn nước từ hệ thống thủy lợi Tân Mỹ, Hồ Thành Sơn luôn duy trì.
Ở mực nước từ 1,8 đến hơn 2 triệu mét khối nước. Vì vậy, ở thời điểm này, ở xã Xuân Hải.
Huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận, người nông dân đang tập trung thu hoạch nhanh trà lúa.
Đông xuân muộn để kịp thời sản xuất vụ hè thu.
Các năm là đang là sản xuất vụ mùa, rồi có nước nhiều thì đông xuân chứ không có hè thu được. Không có nước trong bây giờ là tháng này là.
Hồ cạn kiệt thì làm sao làm hè thu. Đó. Ở nước trong Mỹ giờ là bà con phấn khởi ghê lắm. Nó cho làm hè thu là bà con phấn khởi. Đất này là đất Trà Giang mà làm năm ba vụ lần lần nó cho Trà Giang bớt thì càng ngày càng bớt Trà Giang thì ruộng là năng suất có.
Không chỉ giúp hàng ngàn hecta lúa có điều kiện tăng vụ.
Nguồn nước của thủy lợi Tân Mỹ hiện đi đến đâu đều làm thay đổi đến đó.
Nhiều vùng đất chỉ có đá xương rồng và sự khô khát, nay đang được khai phá.
Biến thành những trang trại chăn nuôi theo hướng bền vững.
Thậm chí, nhiều người còn tính đến cả việc phát triển du lịch sinh thái.
Ngay sau khi thấy được sự ổn định của nguồn nước thủy lợi Tân Mỹ,
Về phía tỉnh cũng đang xây dựng kế hoạch tổ chức lại sản xuất.
Đối với hơn 7.000 hecta được hưởng lợi trực tiếp ngay sau công trình đầu mối hồ Sông Cái hoàn thành.
Chúng tôi giao cho ngành nông nghiệp là cùng với lại các cái địa phương khẩn trương xây dựng các cái đề án và tổ chức sản xuất.
Để phát huy hết cái hiệu quả.
Đặc biệt là cái chuyển đổi cây trồng vật nuôi ở cái vùng hưởng lợi.
Để tạo ra những cái giá trị mới của ngành nông nghiệp một cách ổn định và bền vững.
Với cái cách làm như thế thì chúng tôi rất hy vọng là những cái giá trị.
Mục đích, mục tiêu của hệ thống thủy lợi Tân Mỹ sẽ phát huy được hiệu quả trước mắt và lâu dài.
Với chiến lược đầu tư phát triển thủy lợi được ưu tiên quan tâm từ ngay sau ngày giải phóng cách đây 46 năm.
Đến nay, 21 hồ chứa cùng hệ thống thủy lợi Nha Trinh.
Lâm Cấm Sông Pha và đập dân Tân Mỹ.
Đang giúp tỉnh Ninh Thuận chủ động tổ chức sản xuất được trên 33.000 hecta.
Chiếm hơn 60% diện tích đất canh tác.
Đưa năng suất lúa từ 22 tạ một hecta lên trên 70 tạ một hecta.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông.
Với nỗ lực đảm bảo trật tự an toàn giao thông của các cơ quan chức năng.
Giao thông trong ngày bầu cử được ghi nhận là thông thoáng, không xảy ra ùn tắc.
Ngày 23 tháng 5.
Toàn quốc xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 9 người, bị thương 16 người.
Tất cả các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy, không xảy ra tai nạn.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội bảo vệ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý 8.260 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 8,347 tỷ đồng.
Tạm giữ 40 xe ô tô, 1.190 xe mô tô.
Tước giấy phép 583 lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 443 trường hợp.
Vi phạm về ma túy là một trường hợp.
Phóng nhanh gặp ô tô con bất ngờ phanh gấp.
Một thanh niên đi xe máy đã ngã xuống trước đầu xe đầu kéo lưu thông.
Với tốc độ cao theo chiều ngược lại.
Vụ việc này vừa xảy ra trên quốc lộ 7 đoạn qua huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Thời điểm nam thanh niên này ngã xuống đường văng sang làn đường ngược lại.
Một chiếc xe đầu kéo chạy với tốc độ nhanh lao đến.
Người thanh niên đã may mắn thoát chết trong găng tấc và đứng dậy ngay sau đó.
Vụ tai nạn được camera hành trình của một chiếc xe ô tô đi cùng chiều phía sau xe máy ghi lại được.
Sau khi clip được đăng tải, nhiều người cho rằng.
Nam thanh niên đi xe máy đã quá may mắn trong tình huống tai nạn này.
Nhiều ý kiến còn cho rằng việc xe ô tô con phanh đột ngột.
Và việc người đi xe máy phóng nhanh không làm chủ tốc độ.
Không giữ khoảng cách an toàn là nguyên nhân dẫn tới vụ việc trên.
Thời gian qua, công tác cải cách hành chính được lực lượng công an các cấp quan tâm đẩy mạnh.
Nhất là các lĩnh vực liên quan đến lợi ích chính đáng của người dân.
Cùng với các thủ tục hành chính khác, lĩnh vực đăng ký phương tiện cơ giới đường bộ.
Và xử lý vi phạm giao thông đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Đặc biệt khi thực hiện qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Càng những thủ tục rườm rà dần được cắt bỏ nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại đội đăng ký quản lý phương tiện.
Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội.
Anh Phạm Ngọc Dương đến đội đăng ký quản lý phương tiện.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội để được đăng ký biển số xe của mình.
Tuy nhiên trước đó, qua cổng dịch vụ hành chính công quốc gia.
Anh đã khai những thông tin cơ bản.
Vì vậy khi đến đội cảnh sát giao thông để hoàn thiện thủ tục.
Anh chỉ mất thời gian rất ngắn để làm xong giấy tờ.
Đến với cổng dịch vụ hành chính công thì tôi thấy trong thời điểm đại dịch này thì.
Mọi việc diễn ra rất là an toàn.
Cơ quan rất là tạo điều kiện cho người dân đến làm việc.
Thủ tục rất là nhanh chóng, gọn gàng, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Rất là mong muốn là người dân sẽ được thứ nhất là tuyên truyền.
Và người dân sẽ.
Tiếp cận một cách đơn giản và sử dụng các thủ tục hành chính công qua mạng thông tin nhiều hơn.
Để cho các thủ tục hành chính được nhanh hơn, giải quyết nhanh hơn.
Hiện nay, những thao tác trên cổng dịch vụ hành chính công.
Rất đơn giản và rất thuận lợi cho người dân khi khai báo.
So với việc khai báo trực tiếp, ít nhất mỗi người dân đến làm thủ tục đăng ký.
Sẽ giảm thiểu được khoảng từ 10 đến 15 phút so với khai báo trực tiếp tại cơ quan công an.
Người dân khi mà thực hiện các sử dụng các dịch vụ công thì rất là đơn giản.
Người dân chỉ cần truy cập vào cổng thông tin điện tử.
Sau đó thì đăng nhập các thông tin, các trường thông tin đã có sẵn.
Sau khi đã khai báo trên cổng thông tin điện tử và các dịch vụ công thì khi đến đây.
Thì chúng tôi sẽ in thông tin ra và đối chiếu.
Khi mà đúng cái thì chúng tôi sẽ tiến hành cho bấm biển luôn.
Hiện nay thì bước đầu người dân cũng đã bắt đầu có ý thức về việc sử dụng các cái dịch vụ công.
Những lợi ích khi sử dụng cổng dịch vụ công đã thấy rõ hiệu quả.
Đặc biệt đối với nhiều thủ tục hành chính của người dân liên quan đến cơ quan công an.
Tuy nhiên, thời gian tới, cơ quan chức năng cũng cần phải đẩy mạnh hơn nữa việc nâng cấp hệ thống.
Vì hiện nay vẫn còn một số trường thông tin người dân vẫn phải bắt buộc tới tận cơ quan chức năng để hoàn thiện.
Nếu mà xử lý qua được cái hệ thống hành chính công thì sẽ rất thuận lợi cho người dân.
Và sẽ đỡ.
Mất thời gian cho những người phải đi làm thủ tục như bọn mình.
Trong tình hình dịch bệnh này thì thực sự là cũng rất là sợ nhưng mà vẫn cứ phải đến.
Tại vì cái hệ thống dịch vụ công của mình nó cũng chưa được hoàn thiện cho lắm, thành ra là mình vẫn phải đến trực tiếp.
Trong thời điểm này, việc chuyển từ hình thức giao dịch trực tiếp sang trực tuyến là phù hợp với thời đại.
Góp phần phòng chống dịch bệnh lây lan mà còn tạo điều kiện thuận lợi cho cá nhân.
Tổ chức khi đến giao dịch.
Tiết kiệm được thời gian và chi phí thực hiện thủ tục hành chính.